Thưa quý vị, từ rất nhiều vụ án trong gia đình xảy ra cho thấy những mâu thuẫn nhỏ nhặt tích tụ qua thời gian không được giải quyết.
Thường đưa tới những hậu quả nghiêm trọng.
Trong nhiều nguyên nhân gây ra mâu thuẫn gia đình thì các vấn đề về đất đai là một trong những nguyên nhân khá phổ biến.
Mới đây tại Vĩnh Phúc, do mâu thuẫn trong việc giấy tờ nhà đất, Đào Ngọc Thìn sinh năm 1964 ở xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã dùng dao và súng khống chế và dùng xăng tẩm lên người vợ dọa đốt.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã có mặt kịp thời tuyên truyền, giải thích, vận động và giải cứu thành công con tin.
Trước đó, Công an huyện Bình Xuyên nhận được tin báo của người dân về việc chị Nguyễn Thị Đông, sinh năm 1982, ở thôn Thanh Lanh, xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên.
Bị chồng là Đào Ngọc Thìn nhốt trong nhà khóa trái cửa, dùng dao, súng, khống chế và dùng xăng tẩm lên người dọa đốt chị Đông.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong việc giấy tờ nhà đất của thửa đất đang ở.
Ở hiện trường lúc này thì gia đình nhà đối tượng là một gian nhà ba gian, có một cửa ra vào, mà trên thì là lập bờ lô, nhưng trong nhà thì có rất nhiều các cái đồ đạc dễ bắt cháy.
Và tình trạng lúc cái này thì đối tượng thì chốt cửa phía bên trong, con tin thì cũng đang ở trong nhà.
Lúc này thì mùi xăng dầu bay ra rất nguy hiểm. Đối tượng thì rất hung hãn, liên tục hô hét rằng là hôm nay là sẽ giết chết hết này, sẽ đốt hết.
Nhận thấy đối tượng rất hung hãn, sử dụng vũ khí nóng khống chế và đòi đốt con tin, chỉ cần một sơ suất nhỏ sẽ dẫn đến hậu quả khôn lường.
Với yêu cầu đặt ra là phải đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe cho con tin, tổ công tác gồm lực lượng công an và chính quyền địa phương đã ra sức vận động thuyết phục đối tượng thả người ra ngoài.
Với cái tình huống như vậy thì chúng tôi cùng phối hợp với chính quyền địa phương kiên trì, kiên quyết vận động đối tượng yêu cầu hãy bình tĩnh và chấp hành pháp luật và thả con tin.

với tình huống như vậy thì chúng tôi cùng khối hợp với chính quyền địa phương hãy bình tĩnh và chấp hành pháp luật